Thưa quý vị, mặc dù đã được các ngành chức năng tích cực tuyên truyền phổ biến về phương thức thủ đoạn hoạt động của tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng viễn thông, mạng xã hội.
Nhưng vẫn còn không ít người dân nhẹ dạ cả tin, mất cảnh giác để các đối tượng lợi dụng thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Có vụ bị hại mất hàng tỷ đồng.
Tính từ đầu năm 2021 đến nay, trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên đã xảy ra hơn 60 vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng viễn thông, mạng xã hội với tổng số tiền bị chiếm đoạt trên 6,5 tỷ đồng. Phản ánh ngay sau đây.
Của phóng viên ANTV tại Thái Nguyên. Vào ngày 12 tháng 5 có cuộc điện thoại gọi đến cho tôi nói là hai ba người xưng danh.
đáng chú ý ở thủ đoạn này các đối tượng không bao giờ yêu cầu chuyển ngay một số tiền lớn mà chuyển thành nhiều lần với số tiền tăng dần
Nạn nhân của vụ lừa đảo thông qua hình thức nhận quà từ nước ngoài chuyển về. Cũng giống như nhiều vụ lừa đảo trước đó đã xảy ra, thông qua mạng xã hội Facebook, người phụ nữ này đã đồng ý kết bạn với một người tự xưng đang sinh sống tại Mỹ. Sau thời gian trò chuyện, đối tượng ngỏ ý muốn tặng nạn nhân một gói quà.
bỏ cuộc thì sợ mất số tiền trước sợ mất quà

hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Nạn nhân khi đã rơi vào mê trận thì không còn đủ sáng suốt để nhận ra. Bỏ cuộc thì sợ mất số tiền trước, sợ mất quà, vậy nên hầu hết.
Các bị hại đều chuyển tiền nhiều lần cho các đối tượng đến khi không còn khả năng hoặc phát hiện bị lừa mới ra cơ quan công an trình báo. Khi thực hiện các cái giao dịch tài chính ngân hàng liên quan đến tài khoản ngân hàng, tài khoản cá nhân trên mạng xã hội.
Thì người dân hết sức thận trọng, tỉnh táo, cảnh giác.
Khi phát hiện tài khoản mình của mình, ngân hàng của mình bị truy cập trái phép.
Thì báo ngay cho ngân hàng qua các đường dây nóng hoặc thực hiện các thao tác quên mật khẩu để chặn khóa.
Không cho đối tượng tiếp tục truy cập trái phép vào tài khoản ngân hàng của mình.
Khi cơ quan công an, cơ quan nhà nước có yêu cầu làm việc với người dân.
Thì sẽ gặp trực tiếp, không liên hệ qua mạng xã hội, qua mạng viễn thông.
Tội phạm lừa đảo qua mạng viễn thông, mạng xã hội không còn là mới.
Tuy nhiên, thủ đoạn của chúng ngày càng tinh vi hơn.
Do vậy, cơ quan công an đề nghị người dân cần đề cao tinh thần cảnh giác.
Tự phòng ngừa, tự bảo vệ tài sản của mình, tích cực tố giác tội phạm tới cơ quan chức năng.
Khi phát hiện các hành vi phạm tội.
Có như vậy mới kịp thời ngăn chặn và không để hậu quả đáng tiếc xảy ra.